Tới tận buổi chiều. Tuy nhiên nhiệt độ sẽ vừa phải, chỉ khoảng từ 28 đến 30 độ cho các tỉnh thành thuộc Bắc Bộ.
Và từ 30 đến 32 độ cho các tỉnh thành thuộc khu vực miền Trung.
Tuy nhiên về đêm và sáng sớm Bắc Bộ trời rét nhẹ với mức nhiệt thấp nhất ban đêm.
Chỉ khoảng từ 19 đến 22 độ, riêng khu vực vùng núi nhiệt độ thấp hơn.
Nằm xa hơn về phía nam, hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ thời tiết chưa có nhiều biến động.
Ngày trời nắng với số giờ nắng kéo dài suốt từ 7 giờ sáng cho đến tận 17 giờ chiều, tức là cả chục tiếng đồng hồ.
Nên nhiệt độ cao nhất hôm nay ở cả hai khu vực đều giữ ở mức cao.
Phổ biến trong khoảng từ 31 đến 32 độ cho khu vực Tây Nguyên và 33 ba mươi bốn độ cho khu vực Nam Bộ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.